Tại thành phố Hồ Chí Minh, Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ đã phát đi cảnh báo triều cường vùng hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai.
Dự kiến triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ vượt mức báo động 3.
Dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ cho thấy mực nước vùng hạ lưu sông Sài Gòn Đồng Nai lên nhanh.
Theo kỳ triều cường đầu tháng 11 âm lịch, đỉnh triều đợt này có khả năng xuất hiện vào ngày 15 đến ngày 16 tháng 12.
Trong đó tại trạm Phú An và trạm Nhà Bè, mức nước triều cường khoảng 1,6 đến 1,65 m, xấp xỉ hoặc cao hơn báo động 3 khoảng 0,05 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh triều trong ngày từ 4 đến 6 giờ và từ 17 đến 19 giờ. Đây là đợt triều cường cao, người dân cần đề phòng ngập tại các vùng trũng thấp.